Thái Lan sẽ áp thuế chống bán phá giá với sản phẩm thép của Việt Nam thêm 5 năm.
Đây là thông tin mới được Cục Phòng vệ Thương mại, Bộ Công Thương cho biết sau khi nhận được thông báo chính thức từ Cục Ngoại thương Thái Lan.
Cụ thể, Thái Lan sẽ gia hạn biện pháp chống bán phá giá với sản phẩm thép carbon cuộn nguội hoặc không cuộn nguội nhập khẩu từ Việt Nam thêm 5 năm.
Đây là thông báo kết luận của Cục Ngoại thương Thái Lan về việc rà soát cuối kỳ lệnh áp thuế chống bán phá giá.
Đối với một số sản phẩm thép nhập khẩu từ Việt Nam. Trước đó, Thái Lan đã áp thuế 14,35% với sản phẩm của Việt Nam.